Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Văn Chờ, sinh năm 1964, trú tỉnh Hưng Yên về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hưng Yên phát hiện từ năm 2020 đến tháng 11 năm 2023, Chờ đã quản lý và sử dụng tài khoản Facebook Phạm Văn Chờ và Nguyễn Minh Tân phát livestream đăng tải, chia sẻ nhiều video clip bôi nhọ Đảng Cộng sản Việt Nam, Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Chờ thừa nhận hành vi của mình và hiện đã bị tạm giam.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội, Phòng Cảnh sát Kinh tế đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Phạm Thị Hòa, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Nguyễn Thị Thùy Linh, nguyên Phó Tổng Giám đốc là con gái của bà Hòa và Nguyễn Thị Lan Hương, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Sen Tài Thu về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 23 tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Sen Tài Thu để tiến hành điều tra.
Theo kết quả điều tra sơ bộ, từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 3 năm 2023, có hơn 400 nhà đầu tư đã ký kết mua bán cổ phần với Phạm Thị Hòa thông qua khoảng hơn 1.000 hợp đồng, chuyển số tiền khoảng hơn 1.000 tỷ đồng.
Trị trên hợp đồng đến công ty cổ phần tập đoàn Sen Tài Thu. Sau khi nhận tiền, công ty cắt từ 7 cho đến 30% cho các sale.
Số còn lại, Linh, Hương đã chiếm đoạt để chi trả các khoản nợ cho Phạm Thị Hòa, Nguyễn Thị Thùy Linh, các mối cho vay do Nguyễn Thị Lan Hương mang về.
Đến thời điểm hiện tại, công ty không còn khả năng thanh toán.
Ngày 28 tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Phạm Thị Hòa, Nguyễn Thị Thùy Linh và Nguyễn Thị Lan Hương.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Thiện Đại, sinh năm 1968 về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo đó, lực lượng chức năng đã đến nhà ông Nguyễn Thiện Đại để làm việc liên quan đến giải quyết tranh chấp hợp đồng tặng cho quyền sử dụng đất, tranh chấp về thừa kế tài sản, chia tài sản chung và yêu cầu hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên, ông Đại đã chửi tục, lăng mạ, xúc phạm và lấy hung khí đe dọa đòi đánh chém tổ công tác.
Khi tổ công tác trở về trụ sở UBND xã Khánh Đông, ông Đại cùng với gia đình điều khiển xe ô tô đuổi theo, tiếp tục chửi bới, lăng mạ, quay video, livestream sự việc trên mạng xã hội.
Tiếp đó gia đình ông Đại chặn tổ công tác lại, giằng co và xô sát với lực lượng công an xã, dân quân xã.
Nhận thấy tình hình nghiêm trọng, lực lượng công an xã đã dùng bình xịt hơi cay để giải tán đám đông, dùng xe ô tô công vụ hỗ trợ áp tải đưa tổ công tác ra khỏi địa phương an toàn.
Thông tin từ Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang, các đơn vị trực thuộc vừa giải cứu thành công một bé gái 15 tuổi bị bán sang Campuchia để lao động trong một sòng bạc.
Cụ thể vào trưa ngày 29 tháng 1, một bé gái 15 tuổi trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đang bị giữ tại casino.
Cửa khẩu quốc tế Hà Tiên khoảng 2 km thuộc xã Xây Sọc Tây, huyện Kampong Trach, tỉnh Kampot, Campuchia.
Chiều cùng ngày, lực lượng biên phòng Việt Nam đã đưa được cô bé 15 tuổi về phía nước Việt Nam.
Sức khỏe của nạn nhân bình thường nhưng tâm lý còn rất hoang mang, lo sợ, chưa ổn định.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm đã liên hệ với Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang và các cơ quan có liên quan để phối hợp hỗ trợ cháu.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự cho biết đã phối hợp với lực lượng Cảnh sát Hình sự Công an huyện Bình Sơn.
Tiến hành triệu tập làm việc với Đoàn Thị My sinh năm 1984, trú tại thị trấn Châu Âu, huyện Bình Sơn về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tại cơ quan công an, Đoàn Thị My khai nhận từ năm 2022 đến nay đã cho nhiều người dân ở địa bàn thị trấn Châu Ổ và các xã lân cận thuộc huyện Bình Sơn.
Vay tiền với lãi suất từ.
Tổng số tiền cho vay hơn 1 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã tạm giữ một cuốn sổ ghi chép các khoản vay và một số đồ vật tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm hai bị cáo Nguyễn Đức Em và Đỗ Xuân Tùng.
Cùng chú thị xã Bình Minh về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng.
Vào ngày 18 tháng 8 năm 2023, Đức Em và Tùng đang kiểm đếm chất ma túy có tổng trọng lượng gần 45 gram dạng heroin và methamphetamine.
Để giao bán lại cho các con nghiện trên địa bàn khóm 2, phường Thành Phước, thị xã Bình Minh.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Qua làm việc, hai bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Số tiền thu lợi bất chính từ việc mua bán trái phép chất ma túy của Đức Em là 20 triệu đồng.
Và của bị cáo Tùng là 12 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt.
Bị cáo Nguyễn Đức Em 17 năm tù giam và bị cáo Đỗ Xuân Tùng 15 năm tù giam cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố, tạm giam đối với Đặng Quốc Mạnh.
Trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng với hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo hồ sơ vụ án, ngày 21 tháng 1 năm 2024.
Tại khu phố Phú Lộc 4, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Xảy ra vụ gây rối trật tự công cộng.
Sát đánh nhau giữa các đối tượng trú tại thành phố Hải Phòng khoảng 5 người.
Và các đối tượng trú tại tỉnh Lạng Sơn cũng khoảng 5 người.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn trong lúc đòi nợ nên đã sử dụng hung khí.
Công cụ hỗ trợ để đánh chém nhau gây thương tích.
Hậu quả khiến ba người bị thương phải đi bệnh viện cấp cứu.
Quá trình điều tra, công an thành phố đã xác minh làm rõ được một đối tượng trong nhóm các đối tượng trú tại thành phố Hải Phòng.
Và tiến hành bắt giữ, khởi tố bị can đối với đối tượng Đặng Quốc Mạnh về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra, truy xét, bắt giữ các đối tượng còn lại.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn cả nước đã liên tục xảy ra các vụ chống người thi hành công vụ.
Và phần lớn các vụ chống người thi hành công vụ xảy ra khi lực lượng cảnh sát giao thông thực thi nhiệm vụ.
Kiên quyết ngăn chặn và xử lý hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Theo thống kê của Bộ Công an, số vụ chống người thi hành công vụ xảy ra trong năm ngoái đã tăng tới 53 vụ so với năm 2000.
Thực trạng này cho thấy tính chất, mức độ đáng báo động của hành vi coi thường pháp luật của một bộ phận người dân khi tham gia giao thông.
Và điều đáng nói là đa phần những vụ chống đối lực lượng cảnh sát giao thông, đối tượng chống đối đều xuất phát từ vi phạm về nồng độ cồn.
Những giọt nước mắt muộn màng của Phạm Ngọc Sơn.

Huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Sơn là đối tượng đã có hành vi chống đối lực lượng cảnh sát giao thông khi bị yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Hành vi của Sơn đã khiến một chiến sĩ cảnh sát giao thông bị chấn thương sọ não.
Kết quả kiểm tra, xét nghiệm máu cho thấy nồng độ cồn trong máu của tài xế này là 0,083 mg trên một lít khí thở.
Phạm Ngọc Sơn bị khởi tố với tội danh giết người.

Khởi tố hình sự, khởi tố bị can về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo Tổng cục Hải quan, hai doanh nghiệp này đã bị Bộ Công Thương thu hồi giấy xác nhận đủ điều kiện làm thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Đến thời điểm hiện tại, hai doanh nghiệp này không đủ điều kiện thực hiện thủ tục xuất nhập khẩu, tạm nhập tái xuất, chuyển khẩu, gia công xuất khẩu xăng dầu và nguyên liệu để pha chế xăng dầu.
Hồi đầu tháng 8 năm 2023, Bộ Công Thương đã lập đoàn kiểm tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về kinh doanh xăng dầu trong năm 2023 đối với 4 thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và du lịch Xuyên Việt Oi, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Hưng Phát, công ty cổ phần tập đoàn Thiên Minh Đức, công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà.
Sau khi kiểm tra, Bộ Công Thương đã phát hiện nhiều sai phạm liên quan đến hoạt động kinh doanh xăng dầu của các doanh nghiệp đầu mối này.
Nhận được thông tin về một chiếc xe ô tô có dấu hiệu vận chuyển hàng cấm.
Huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang tiến hành kiểm tra xử lý.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ ra tín hiệu chặn dừng phương tiện, đối tượng điều khiển phương tiện đã vượt lên để chạy trốn.
Tiếp đó đối tượng để xe ô tô trên lề đường bỏ chạy, tiến hành kiểm tra phương tiện.
Phát hiện trên ô tô có 19.000 bao thuốc lá nhãn hiệu nước ngoài và nhiều biển kiểm soát xe ô tô khác nhau.
Sau một giờ tìm kiếm, lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng Phan Thanh Điền.
Điền khai nhận vận chuyển thuê thuốc lá từ huyện Bình Hiệp, tỉnh Long An đến tỉnh Bến Tre để giao cho một người tên là Thái.